Trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra hàng chục vụ trộm cắp hoa phong lan với những thủ đoạn rất tinh vi.
Các đối tượng xấu giả quen biết hoặc tới mua lan, lợi dụng đêm tối, chủ nhà sơ hở để thực hiện hành vi trộm cắp.
Số hoa phong lan bị trộm cắp được các đối tượng chia nhỏ thành nhiều giỏ để tránh bị phát hiện và dễ dàng tiêu thụ.
Sự việc đang gây bức xúc trong người dân địa phương.
Trước đó vào rạng sáng ngày 4 tháng 7 năm 2019, kẻ gian đã đột nhập vào vườn của gia đình anh Võ Hữu Thảo.
Ở xã Mĩnh Đài, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ, trộm cắp 50 cây phong lan quý hiếm trị giá gần 2 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ đã làm rõ đối tượng Đào Văn Trung.
Và Bùi Văn Lợi chính là thủ phạm đã gây ra vụ trộm cắp hoa lan nói trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận còn thực hiện một vụ trộm cắp hoa phong lan.
Khác tại tỉnh Hòa Bình. Em xem YouTube thì trong quá trình em xem thì em biết địa chỉ nhà vườn thì em lên trước tầm một ngày em xem nhà vườn địa chỉ, xong thì thời gian sau.
Trước tình trạng giá cả tăng cao của một số loại hoa phong lan, nhất là loại phong lan năm cánh trắng Phú Thọ.
Đã khiến cho tình trạng trộm cắp hoa lan ở nhiều nơi diễn ra rất phức tạp.
Mặc dù các chủ vườn đã nâng cao cảnh giác, gia cố hệ thống rào chắn bảo vệ.

nhưng với thủ đoàn tinh vi các đối tượng vẫn thực hiện chót lọt hành vi trộm cắp

nhưng với thủ đoàn tinh vi các đối tượng vẫn thực hiện chót lọt hành vi trộm cắp
Cơ quan công an cảnh báo các chủ vườn cần phải thận trọng hơn trong bảo vệ tài sản, quảng cáo và giao dịch trên mạng internet.
Bởi vì đây chính là kênh thông tin giúp kẻ gian dễ dàng tìm hiểu để thực hiện hành vi trộm cắp.